Thưa quý vị, vào chiều ngày 16 tháng 5 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Thụy Sĩ tại Việt Nam Thomas Gas.
Chào mừng Đại sứ Thomas Gas lần đầu tiên đến làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao sự hợp tác tích cực của Đại sứ quán Thụy Sĩ và cá nhân ngài đại sứ.
Đã góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ hai nước Việt Nam Thụy Sĩ nói chung.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Thụy Sĩ nói riêng.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp, trao đổi thông tin tội phạm.
Phối hợp đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm ma túy, tội phạm khủng bố.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mua bán người.
Đề nghị lực lượng thực thi pháp luật của Thụy Sĩ chia sẻ thông tin phòng chống khủng bố.
Và hỗ trợ huấn luyện đào tạo, nâng cao cho lực lượng an ninh trên không của Việt Nam.
Hai bên sớm xúc tiến khả năng đàm phán các hiệp định song phương về dẫn độ và chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Thiết lập cơ chế hợp tác song phương giữa Bộ Công an Việt Nam và cơ quan chức năng của Thụy Sĩ.
Trong lĩnh vực an ninh phòng chống tội phạm.
Đại sứ Thomas Gad trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Nhất trí với những ý kiến của Bộ trưởng Tô Lâm và khẳng định trên cương vị của mình sẽ nỗ lực hết sức.
Đóng góp vào sự phát triển của quan hệ hợp tác giữa hai nước Thụy Sĩ Việt Nam nói chung.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Thụy Sĩ và Bộ Công an nói riêng.
Ngày càng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tổ chức buổi tọa đàm, trao đổi, cung cấp thông tin tới các cơ quan báo chí.
Về các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo, trình Quốc hội khóa 15 tại kỳ họp thứ 7.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 sẽ cho ý kiến thông qua Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Xem xét cho ý kiến luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ, luật phòng chống mua bán người sửa đổi.
Luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi, Luật công nghiệp quốc phòng an ninh.
Và động viên công nghiệp, luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, luật dữ liệu.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tập trung trao đổi, làm rõ sự cần thiết ban hành quan điểm định hướng.
Và những nội dung cơ bản của các chính sách, nhất là những chính sách mới sửa đổi trong các dự án luật.
Để đảm bảo công tác tuyên truyền về các dự án luật cũng như đạt hiệu quả, tạo sự lan tỏa mạnh mẽ.
Giúp mọi tầng lớp nhân dân nhận thức sâu sắc về sự cần thiết, vị trí vai trò quan trọng của các dự án luật đối với.
Và công tác đảm bảo an ninh trật tự, Cục Truyền thông Công an Nhân dân mong muốn các cơ quan báo chí tiếp tục xây dựng, triển khai kế hoạch thông tin tuyên truyền về các dự án luật.
Do Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội khóa 15 trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Bằng những nội dung, hình thức phong phú, thiết thực, đảm bảo chính xác, kịp thời, thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Đồng thời, tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền luật căn cước và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Để hai luật sớm đi vào cuộc sống.
Thưa quý vị, tại phiên họp lần thứ tư.
Của tổ công tác về cải cách thủ tục hành chính, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Khẩn trương hoàn tất công tác chuẩn bị để thống nhất sử dụng một tài khoản duy nhất là VNeID.
Trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Vậy việc sử dụng VNeID khi truy cập dịch vụ công trực tuyến sẽ mang tới những lợi ích cụ thể ra sao cho người dân và doanh nghiệp?
Xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi nội dung này trong tiểu mục Đề án 06.
vì lợi ích người dân và doanh nghiệp qua.
Trình bày của biên tập viên Linh Chi ngay sau đây.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, VNeID là một ứng dụng trên thiết bị di động nhằm mục đích thay thế cho giấy tờ truyền thống.
Và hiện đã có 12 tiện ích được cung cấp trên VNeID phục vụ cho việc phát triển công dân số, chính phủ số và xã hội số.
Theo ước tính thì trung bình mỗi ngày có khoảng 1,5 triệu lượt sử dụng tài khoản định danh điện tử VNeID.
VNeID thì không chỉ mang lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Mà còn giữ một vai trò đặc biệt quan trọng đối với công tác quản lý nhà nước.
Giúp giảm thiểu sự lãng phí, sai sót trong việc sử dụng giấy tờ truyền thống.
Tiết kiệm chi phí đi lại, thời gian cho người dân và nhà nước.
Đơn cử, khi cấp phiếu lý lịch tư pháp, nếu làm theo phương thức truyền thống.
Sở Tư pháp tp Hà Nội.
Tiếp đón khoảng từ 900 đến 1.000 người mỗi ngày, tạo áp lực lớn tại đơn vị thu nhận.
Tuy nhiên, từ ngày 22 tháng 4 vừa qua, Hà Nội đã bắt đầu triển khai thí điểm.
Cấp phiếu lý lịch tư pháp trên VNeID.
Theo đó, công dân có thể yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp mọi lúc, mọi nơi.
Thanh toán trực tuyến mà không cần đến trực tiếp cơ quan có thẩm quyền.
Theo thống kê, tổng số lượt sử dụng tài khoản định danh điện tử trên các cổng dịch vụ công.
Đến nay là hơn 25 triệu lượt, lượt đăng nhập trên ứng dụng eTag.
Của Tổng cục Thuế là hơn 2 triệu lượt và số lượt đăng nhập trên ứng dụng VSSID.
Của Bảo hiểm xã hội Việt Nam là trên 10 triệu lượt.
Tổng số tiền tiết kiệm được cho nhà nước ước tính 469 tỷ đồng.
Với hệ thống dịch vụ công hiện nay, mỗi người dùng thường có nhiều tài khoản.
Được cấp bởi các bộ, ngành, địa phương khác nhau, gây ra nhiều bất tiện.
Như khó quản lý thông tin cá nhân, phải nhớ nhiều tài khoản giao dịch và mật khẩu.
Lâu nay, để có thể nộp hồ sơ, đăng ký các thủ tục hành chính qua cổng dịch vụ công.
Người dùng sẽ phải đăng nhập qua ba phương thức, đó là tài khoản được đăng ký.
Qua cổng dịch vụ công, tài khoản bưu điện hoặc là tài khoản VNeID.
Tuy nhiên, kể từ sau ngày 1 tháng 7 tới đây, chỉ thống nhất một phương thức.
Đó là dùng tài khoản VNeID.
Việc chuyển đổi này được đánh giá là cần thiết, vừa giúp giảm thời gian cho người dân.
Vừa thuận lợi hơn cho công tác quản lý, vận hành.
Hôm nay, anh Trần Quang Khải lên Ủy ban Nhân dân phường để làm thủ tục.
Cấp giấy xác nhận tình trạng hôn nhân.
Tại đây, anh được hướng dẫn đăng ký trực tuyến.
Mặc dù có các cách thức khác nhau để đăng nhập cổng dịch vụ công thành phố Hà Nội.
Nhưng anh Khải đã sử dụng tài khoản VNeID vì nhận thấy sự tiện lợi hơn.
Khi mà qua các hướng dẫn thao tác của mọi người thì mình thấy rằng.
Đăng nhập và cách thao tác khá là dễ dàng đấy ạ.
Thì sau này mình hy vọng là nếu mà chỉ cần một cái tài khoản mà làm cho rất nhiều dịch vụ.
Thì nó rất là tốt đấy.
Khi mà làm đăng ký thủ tục bằng cái tài khoản dịch vụ công quốc gia thì nó.
Gặp rất là nhiều vấn đề.
Ví dụ như là những cái thông tin của người dân.
Số thuê bao nó không phải là thông tin chính chủ.
Hoặc là cái số đăng ký, cái thông tin đăng ký với cả nhà mạng trước đây.
Nó là số chứng minh nhân dân.
Thì tôi thấy là bây giờ người dân chỉ sử dụng cái tài khoản VNeID thì rất là tiện lợi.
Trên các hệ thống cổng dịch vụ công, công dân khi sử dụng tài khoản VNEID.
Chỉ cần đăng nhập thông tin bằng số căn cước công dân.
Và mật khẩu trùng khớp với tài khoản VNeID.
ID hoặc quét.
Mã QR code thông qua việc truy cập ứng dụng.
Ngay lập tức, tài khoản đã được định danh và đăng nhập.
Điều này giúp những người dân chưa có tài khoản trên dịch vụ công.
Không phải thực hiện thêm bước đăng ký với nhiều yêu cầu thông tin khác nhau.
Bên cạnh đó, các bước thao tác được rút ngắn, nhanh chóng và đơn giản hơn với một trạm.
Hôm nay tôi lên phường thì là hệ thống các chú công an hướng dẫn.
Làm cho cái VNID này rất là cụ thể và rất là rõ ràng, dễ.
Và thuận tiện hơn rất nhiều cho mọi phương tiện.
Với cái việc sử dụng cái tài khoản VNeID này thì nó sẽ có một sự khác biệt rõ.
Đó là công dân sử dụng chính tài khoản của mình đã được định danh.
Bởi dữ liệu dân cư của Bộ Công an.
Thứ hai nữa là với hiện trạng hiện nay thì Bộ Quốc gia cũng có cổng dịch vụ công.
Các tỉnh cũng có các cổng dịch vụ công.
Thì mỗi hệ thống thông tin cổng dịch vụ công đó.
Thì phải tạo ra một kho tài khoản và quản trị cái tài khoản đó.
Thì với thực hiện cái liên kết cái tài khoản VNeID này.
Thì sẽ chỉ có quản lý một kho duy nhất, đó là tài khoản VNeID để sử dụng.
Hiện hệ thống định danh và xác thực điện tử đã thu nhận trên 75,9 triệu hồ sơ.
Đề nghị cấp tài khoản định danh điện tử.
Trong đó có hơn 70 triệu hồ sơ được phê duyệt.
Đã có 54,5 triệu công dân thực hiện kích hoạt tài khoản định danh và sử dụng thường xuyên.
Chính phủ đặt ra mục tiêu thống nhất sử dụng một tài khoản là VNeID.
Trong thực hiện các thủ tục hành chính kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Là để tiết kiệm thời gian, chi phí cho người dân và nhà nước.
Vì vậy, từ nay đến thời điểm mùng 1 tháng 7, công tác thông tin truyền thông đang được đẩy mạnh.
Để người dân có thể hiểu rõ những tiện ích của tài khoản VNeID.
Chủ động cài đặt ứng dụng và sử dụng một cách thuần thục những tiện ích.
Đáp ứng cho các nhu cầu của cuộc sống.
Tại phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, số lượng người kích hoạt tài khoản VNEID.
đã đạt chín mươi sáu mươi chín
Để tất cả công dân trên địa bàn phường hiểu rõ được những tiện ích của VNEID.
Trong giải quyết thủ tục hành chính và dịch vụ công.
Một mô hình mang tên VNeID siêu ứng dụng siêu tiện ích.
Được Ủy ban nhân dân phường dự kiến sẽ ra mắt vào cuối tháng 5 này.
Chúng tôi xác định mũi chủ công là bộ phận một cửa và cán bộ cảnh sát khu vực công an phường.
Vì vậy mà chúng tôi đã đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền.
Trên tất cả các nền tảng ứng dụng thông tin tuyên truyền như.
Điện tử của phường, rồi thì đặc biệt cái trang fanpage Tôi yêu phường Vĩnh Phúc.
Hiện nay chúng tôi cũng đang triển khai nghiêm túc đợt cao điểm.
Để hướng dẫn người dân kích hoạt cài đặt tài khoản VNeID.
Lồng ghép với việc tuyên truyền về sử dụng tài khoản.
Để đăng nhập dịch vụ công trực tuyến.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện, công an phường vẫn còn gặp nhiều cái khó khăn.
Trong việc thu nhận và kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Như một số người cao tuổi không dùng điện thoại.
Dùng điện thoại không có phần mềm smartphone.
Số trường hợp là KT2D không đi liên lạc được.
Chúng tôi xác định mỗi người dân đều có tài khoản VNeID.
Sẽ đem lại cho người dân nhiều tiện ích.
Giúp phát triển công dân số, xã hội số.
Nên chúng tôi luôn nỗ lực cố gắng tìm ra biện pháp khắc phục.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Phát huy vai trò của các tổ đề án 06 tại cơ sở.
Hiện lực lượng cảnh sát khu vực cũng đã thường xuyên tổ chức các buổi tuyên truyền.
Hướng dẫn trực tiếp đối với từng tổ trưởng tổ đề án.
Về quy trình cũng như.
Các thao tác sử dụng tài khoản VNEID khi thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Thông qua việc sử dụng trên điện thoại di động hoặc qua máy tính.
Chúng tôi tranh thủ bằng cách là các hộ dân người ta đi làm.
Nên là không thể nào chỉ làm trong giờ hành chính.
Mà phải làm trong tất cả các ngày các giờ mà có thể là tiếp xúc được.
Và với lại cái vai trò của tôi là tổ trưởng tổ đề án.
Thì chúng tôi đi sát cùng với các đồng chí công an.
Và đến từng nhà dân để vận động nhân dân.
Chúng tôi bản thân là cảnh sát khu vực đã xuống.
Dưới các địa bàn dân cư trực tiếp.
Cùng với phối hợp cùng với các đồng chí cán bộ cơ sở.
Trong tổ đề án 06 của khu dân cư.
Cầm tay chỉ việc để hướng dẫn các đồng chí.
Có thể thao tác được trực tiếp ở trên điện thoại.
Cũng như trên máy tính về thực hiện các dịch vụ công.
Bằng tài khoản VNeID để.
Qua đó thì từ đó các đồng chí cán bộ cơ sở.
Cũng như trong tổ đề án 06 có thể hỗ trợ.
Phối hợp cùng cảnh sát khu vực.
Để trực tiếp hướng dẫn tuyên truyền cho người dân.
Từ ngày 1 tháng 7.
Để truy cập cổng dịch vụ công được thuận tiện.
Người dân cần tiến hành đồng bộ.
Liên kết tài khoản và cập nhật đầy đủ thông tin cá nhân.
Để xác thực với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hiện hướng dẫn này đã có trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Để hỗ trợ công dân.
Tuy nhiên, việc sử dụng thống nhất tài khoản VNeID.
Để đăng nhập sẽ khiến số lượng đăng nhập tăng mạnh mỗi ngày.
Điều này cũng đang đặt ra thách thức nhất định.
Khi kết nối cơ sở dữ liệu và hạ tầng.
Đảm bảo việc sử dụng tài khoản VNeID được thông suốt. Cái khó khăn mà đang bị vướng mắc mà tại sao chỉ có 9 trên 63 đơn vị, còn các đơn vị còn lại chủ yếu đó là vấn đề là về đảm bảo an toàn của cái hệ thống khi kết nối. Vì sao? Tại vì khi cái này chúng ta sẽ phải hệ thống đó phải đảm bảo kết nối với cả dữ liệu dân cư là đảm bảo mức độ 3 và đảm bảo an ninh an toàn. Thì Bộ Công an đã tháo gỡ là báo cáo lên chỗ tổ đề án 06 Chính phủ để phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông để tháo gỡ những cái vấn đề về đầu tư, cái định mức đầu tư hạ tầng công nghệ thông tin trong cái nghị định 73 của Bộ Thông tin để thuận tiện hơn cho các đơn vị đầu tư và.
Các giải pháp an ninh an toàn như sử dụng các giải pháp sinh trắc học.
Hay mã hóa tài khoản VNeID cũng sẽ được Bộ Công an sớm triển khai.
Nhằm tăng cường tính bảo mật, bảo vệ dữ liệu cá nhân của công dân.
Trong quá trình công dân sử dụng tài khoản định danh điện tử VNeID.
Trong thực hiện thủ tục hành chính.
Ra mắt năm 2022, ứng dụng VNeID đã liên tục được nâng cấp.
Và mở rộng thêm nhiều tiện ích cho người dân và doanh nghiệp.
Với việc sử dụng thống nhất tài khoản định danh điện tử VNeID.
Trong thực hiện thủ tục hành chính qua cổng dịch vụ công.
Sẽ nâng cao yếu tố xác thực, đảm bảo đúng người, đúng thông tin.
Đồng thời dữ liệu sẽ được dễ dàng liên thông giữa các hệ thống.
Đây cũng sẽ là một bước chuyển mới trong việc hiện đại hóa nền hành chính.
Và xây dựng chính phủ số.
Và đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng.
Đã tìm về quê hương Nam Đàn, nơi sinh ra Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất. Kỷ niệm 134 năm ngày sinh của người cũng là dịp để người dân cả nước bày tỏ tình cảm.
Lòng biết ơn sâu sắc tới Bác Hồ kính yêu, cùng nhau tiếp tục tiến bước.
Trên con đường xây dựng đất nước Việt Nam giàu mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Sánh vai các cường quốc Nam Châu như sinh thời Bác hằng mong muốn.
Bức ảnh chân dung này là món quà mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tặng.
Trường Trung học cơ sở Nam Liên, tiền thân của trường Trung học cơ sở Kim Liên ngày nay.
Trước lúc đi xa.
Kèm tấm ảnh là bức điện với nội dung tập thể cô giáo, thầy giáo và học trò.
Trường cấp 2 xã Nam Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã phấn đấu không ngừng.
Nâng cao chất lượng giảng dạy và học tập.
Tập thể giáo viên Nam Liên 4 năm liền được công nhận tổ lao động xã hội chủ nghĩa.
Trường Nam Liên có nhiều học trò giỏi được Bác Hồ khen.
Những kỷ vật này luôn được nhà trường lưu giữ cẩn thận.
Bằng niềm tự hào và trách nhiệm của những thầy và trò trên quê hương Bác.
Em cảm thấy rất đỗi vinh dự và tự hào. Bức thư được viết vào ngày 19 tháng 5.

Hiện tại cả nước đang hướng mình về ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Điều đó cũng nhắc nhở chúng em rằng chúng em luôn phải cố gắng học tập.
Để xứng đáng với những mong mỏi của Người.
Trong năm học thì chúng tôi thường là tổ chức những cái buổi giáo dục truyền thống.
Để cho các em hiểu được cái ý nghĩa của cái bức chân dung mà người gửi tặng.
Đồng thời cũng hiểu rõ cái mong muốn.
Lời đề tặng ở trong cái bức tranh, bức chân dung đó.
Đó chính là mong muốn thầy cô giáo cũng giống như các em học sinh nỗ lực không ngừng.
Hàng năm cứ vào dịp này, đoàn cựu thanh niên xung phong.
Phường Trung Đô, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An lại tổ chức về thăm quê Bác.
Họ cũng như nhiều người dân trên cả nước.
Về đây, mỗi người đều mang cho mình một cảm xúc.
Nhưng tất cả đều dành tình yêu lớn lao đối với vị lãnh tụ thiên tài của dân tộc Việt Nam.
Chúng tôi rất phấn khởi và hào hứng là một người con của dân Nghệ An.
Sống đến hôm nay là nhờ Bác, nhờ Đảng đã lãnh đạo cho nhân dân ta có ngày hôm nay.
Chúng tôi không bao giờ quên được.
Lần đầu tiên đến nơi sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh thì tôi rất là ấn tượng.
Và càng phải là cố gắng học tập và hơn nữa tôi là một đảng viên.
Càng phải cố gắng những học tập những cái đức tính giản dị từ người.
Và muốn cũng truyền dạy.
Cho con cháu là phải học tập nêu gương theo đức tính của chủ tịch mình.
Tháng năm về, khi những đầm sen tỏa ngát hương thơm, lung linh trong nắng sớm.
Người dân cả nước lại hướng về quê Bác.
Bồi hồi, xúc động khi được ngắm nhìn những kỷ vật, vật dụng sinh hoạt trong gia đình người.
Giản dị, gần gũi và thân thương.
Để dâng hoa, tưởng nhớ, tri ân, tỏ lòng biết ơn tới vị cha già của dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới Hồ.